Thưa quý vị, chiều nay ngày 7 tháng 4 tại trụ sở Chính phủ, Ban chỉ đạo an toàn an ninh mạng quốc gia.
Họp phiên thứ nhất dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, trưởng ban chỉ đạo.
Tham dự cuộc họp có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng ban thường trực.
Kết luận cuộc họp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho rằng vấn đề an toàn, an ninh mạng.
Ngày càng phức tạp, khó kiểm soát, khó dự báo và tác động mọi mặt đời sống.
Xã hội và an ninh quốc gia của tất cả các quốc gia trên thế giới và Việt Nam không phải là ngoại lệ.
Trong thời gian qua, Ban chỉ đạo và các lực lượng liên quan đã bám sát nhiệm vụ được giao.
Bám sát tình hình, triển khai linh hoạt, hiệu quả các nhiệm vụ.
Việt Nam được xếp hạng 25 trong 194 quốc gia, xếp thứ 7 ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Và xếp thứ tư trong khu vực Đông Nam Á về an toàn an ninh mạng.
Để công tác an toàn, an ninh mạng đạt hiệu quả hơn, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu các thành viên ban chỉ đạo.
Trong đó, Bộ Công an với vai trò là cơ quan thường trực Ban chỉ đạo, Văn phòng Ban chỉ đạo an toàn, an ninh mạng quốc gia.
Tiểu ban an toàn, an ninh mạng, các bộ, ngành liên quan khẩn trương thực hiện các biện pháp bảo vệ an toàn, an ninh mạng.
Nhất là khi tình hình chính trị thế giới thời gian tới diễn biến phức tạp, công tác chuyển đổi số của quốc gia đang diễn ra mạnh mẽ.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu tăng cường hơn nữa vai trò của Ban chỉ đạo, Văn phòng Ban chỉ đạo an toàn, an ninh mạng quốc gia.
Tiểu ban an toàn, an ninh mạng thực hiện một số nhiệm vụ cấp bách cần làm ngay để giải quyết các yêu cầu đặt ra trong tình hình hiện nay.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh phải tăng cường quản lý nhà nước, hoàn thiện thể chế, lãnh đạo.
Chỉ đạo thống nhất từ trên xuống dưới, hướng dẫn người dân, doanh nghiệp cùng tham gia, tăng cường năng lực công nghệ.
Tài chính, con người để đảm bảo an toàn, an ninh mạng nhằm cụ thể hóa đường lối, chủ trương của Đảng.
Bảo vệ lợi ích quốc gia, dân tộc, lợi ích của người dân, doanh nghiệp và các chủ thể liên quan.
Ngày hôm nay, đoàn công tác của Ủy ban Quốc phòng An ninh của Quốc hội do Thiếu tướng Lê Tấn Tới.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban làm trưởng đoàn đã đến thăm và chúc Tết Hội Đoàn kết Sư sãi yêu nước tỉnh Cà Mau.
Nhân dịp Tết Chôl Chnam Thmây.
Thư ủy quyền của Chủ tịch Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh Thiếu tướng Lê Tấn Tới gửi lời chúc.
Tốt đẹp nhất đến toàn thể các vị sư sãi, tăng ni Phật tử cùng bà con đồng bào dân tộc Khmer tại tỉnh Cà Mau đón Tết cổ truyền đoàn kết, an lành và vui tươi.
Thiếu tướng Lê Tấn Tới nhấn mạnh, mặc dù còn gặp nhiều khó khăn do dịch bệnh COVID-19.
Nhưng với sự chỉ đạo kỳ quyết của Đảng, Nhà nước, sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, sự đồng lòng của nhân dân.
Nước ta đã vượt qua khó khăn, quốc phòng an ninh được đảm bảo.
Ghi nhận và biểu dương những đóng góp của Hội đoàn kết sư sãi yêu nước, của Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Cà Mau.
Thiếu tướng Lê Tấn Tới mong muốn trong thời gian sắp tới, các tăng ni Phật tử, bà con đồng bào dân tộc Khmer.
Phát huy hơn nữa tinh thần đoàn kết, tăng gia sản xuất, góp phần đảm bảo an ninh trật tự của tỉnh nhà.
Nhân chuyến làm việc, Thiếu tướng Lê Tấn Tới và đoàn công tác đã đến thăm và tặng quà gia đình đồng chí Nguyễn Thanh.
Tức Tư Thanh, nguyên giám đốc công an tỉnh Cà Mau, hiện đang sinh sống tại khóm 2, phường 1, thành phố Cà Mau.
Lấy công tác phòng cháy là chính, chiến lược, cơ bản, lâu dài, chữa cháy là trọng tâm, thường xuyên và cấp bách.
Đây là ý kiến chỉ đạo của đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi kiểm tra và làm việc với Công an tỉnh Thanh Hóa vào chiều ngày 6 tháng 4.
Về kết quả thực hiện đợt cao điểm tuyên truyền kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Đối với khu dân cư.
Hộ gia đình, nhà ở, nhà để ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Kết luận buổi kiểm tra, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long ghi nhận đánh giá cao những kết quả Công an tỉnh Thanh Hóa đạt được.
Đồng thời làm rõ một số vấn đề còn tồn tại, hạn chế liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy.
Khu dân cư, gia đình, nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long yêu cầu Công an tỉnh Thanh Hóa tiếp tục thực hiện tốt công tác tham mưu tỉnh ủy.
Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh ban hành cơ chế chính sách, lãnh đạo chỉ đạo thực hiện tốt công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy nói chung.
Phòng cháy chữa cháy khu dân cư, gia đình, nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh nói riêng.
Trong đó lấy công tác phòng cháy là chính, chiến lược cơ bản lâu dài và chữa cháy là trọng tâm, thường xuyên và cấp bách.
Huy động các cấp ngành, cả hệ thống chính trị, người dân tham gia phòng cháy chữa cháy theo phương châm 4 tại chỗ.
Gắn trách nhiệm cụ thể đối với người đứng đầu cấp ủy Đảng, chính quyền, cơ quan, đơn vị, ra soát, tổng hợp, nhân rộng mô hình, cách làm hay.
Bảo đảm đi vào thực chất và có giao chỉ tiêu cụ thể, từ đó ngăn chặn, phòng ngừa, giảm thấp nhất số vụ và thiệt hại về người, tài sản do cháy nổ gây ra.
Trong chương trình công tác, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long và đoàn công tác đã trực tiếp đi kiểm tra thực tế công tác đảm bảo phòng cháy chữa cháy.
Đối với khu dân cư, hộ gia đình, nhà để ở kết hợp sản xuất kinh doanh tại thành phố Thanh Hóa, thị xã Bỉm Sơn và huyện Hà Trung.
Thưa quý vị, vừa qua trong tháng thanh niên năm 2022, Bộ Công an đã tuyên dương 66 thanh niên công an xã xuất sắc tiêu biểu.
Trong đó có đồng chí Đại úy Vũ Xuân Huy, trưởng công an xã Phục Linh, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Hơn 2 năm về cơ sở để điều giúp Đại úy Vũ Xuân Huy hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Và được vinh danh.
Khen thưởng chính là việc biết dựa vào dân, phát huy sức mạnh của nhân dân trong đảm bảo an ninh trật tự.
Tốt nghiệp Học viện An ninh Nhân dân, về công tác tại đội hình sự kinh tế ma túy Công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Năm 2020, Đại úy Vũ Xuân Huy nhận nhiệm vụ là trưởng công an xã Phục Linh.
Với phương châm gần dân, sát dân, từ đó đến nay, anh và đồng đội đã.
Tạo ra nhiều chuyển biến về tình hình an ninh trật tự.
Khi xuống địa bàn chúng tôi thứ nhất là nắm tình hình địa bàn, nắm chắc tình hình địa bàn.
Từ đó tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương các chủ trương, biện pháp lãnh đạo chỉ đạo công tác đảm bảo an ninh trật tự địa phương.
Trong đó là quan trọng là cái công tác phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Huy động sức mạnh của toàn thể nhân dân để tập trung làm tốt công tác phòng ngừa.
Từ làm tốt công tác phòng ngừa thì phạm pháp hình sự, các cái vụ việc về an ninh trật tự trên địa bàn là giảm hẳn.
Từ năm 2020 đến nay, số vụ phạm pháp hình sự trên địa bàn giảm liên tiếp.
Sự bình yên hiện hữu ngày một rõ trên mảnh đất Phục Linh.
Khiến nhân dân càng yên tâm, tin tưởng các cán bộ chiến sĩ công an xã.
Nói chung là trước kia thì chưa có chính quy vào đây thì có thể là cũng có nhiều lúc là đột xuất, cũng có cái nó.
Từ mâu thuẫn rồi xảy ra mọi cái, nhưng đến bây giờ là không còn nữa.
Từ lúc đồng chí Huy mà trưởng công an xã xuống địa bàn đây thì cũng rất là mọi người dân rất là chưa rất là tôn trọng này.
Hai nữa là cũng không có gì xảy ra để đáng tiếc với người dân.
Đồng chí đến đây thì cũng rất là nhiệt tình và trao đổi với tất cả trong xóm.
Rồi mọi người là cũng tất cả mọi người.
Cũng rất là làm tốt theo quy định của các đồng chí ở trên tuyên truyền cho.
Không chỉ được nhân dân tin yêu với việc trực tiếp tham mưu cho đảng ủy.
Ủy ban nhân dân xã các nghị quyết, kế hoạch, phương án.
Góp phần giữ vững ổn định an ninh chính trị, trật tự xã hội trên địa bàn.
Đại úy Vũ Xuân Huy cũng được tín nhiệm bầu vào Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ xã.
Ủy viên Ủy ban nhân dân xã.
Từ sự tín nhiệm đó.
Ý thức hơn vai trò, trách nhiệm của mình.
Đối với Phục Linh thì cũng được cấp trên là tăng cường cho 5 đồng chí công an.
Trong đó thì đồng chí trưởng công an là đồng chí Vũ Xuân Huy.
Là một đồng chí cán bộ trẻ rất là năng động trong công việc.
Chúng tôi đánh giá là trong thời gian mà chức danh gọi là lực lượng công an xã.
Chính quy về đảm nhiệm thực hiện các chức danh công an xã.
Thì tình hình chính trị, an ninh trật tự trên địa bàn cơ bản ổn định.
Năm 2021 là một trong những sự kiện rất là quan trọng.
Đó là diễn ra cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
Và bầu cử đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ.

Với cái vai trò là lực lượng đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Và nắm tình hình chính trị trên địa phương.
Thì công an xã cũng đã làm tốt công tác nắm tình hình.
Và chúng tôi đánh giá là một trong những năm mà bầu cử thành công.
Và trên địa bàn xã là không có xảy ra các vụ tuyên truyền.
Đối với tờ rơi là gây ảnh hưởng nói xấu đến cán bộ.
Không chỉ luôn cố gắng nỗ lực.
Phát huy sức trẻ nơi địa bàn xã còn nhiều khó khăn.
Đại úy Vũ Xuân Huy còn luôn quán triệt công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Rèn luyện phẩm chất đạo đức, lễ tiết, tác phong.
Khi tiếp xúc với nhân dân cho các cán bộ chiến sĩ trong công an xã.
Được người dân tin tưởng.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc phát triển sâu rộng.
Đó chính là phần thưởng lớn nhất đối với Đại úy Huy và đồng sự.
Thưa quý vị, mưa lũ bất thường ở Thừa Thiên Huế tuần qua.
Đã khiến nhiều tuyến đường bị ngập nặng, giao thông đi lại khó khăn.
Mưa lớn và nước lũ dâng cao cũng đã gây chia cắt giao thông cục bộ và nguy hiểm cho người dân.
Và ngay lập tức thì lực lượng công an ở đây đã có mặt đúng tinh thần.
Lúc dân cần, lúc dân khó có công an.
Những ngày mưa lũ.

những ngày mưa lũ
Tại khu vực đập tràn ở huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Nước chảy xiết, người dân qua lại rất dễ bị nước lũ cuốn trôi.
Lực lượng công an địa phương đã kịp thời có mặt tại đây.
Để hướng dẫn người dân đi qua các vị trí mực nước thấp.
Đồng thời hỗ trợ các phương tiện chết máy do ngập nước.
Tại nơi có mực nước cao, lực lượng công an cũng đặt các biển báo tạm thời.
Ra hiệu lệnh ngăn không cho người dân tự ý điều khiển phương tiện.
Hoặc đi bộ qua nước lũ, hạn chế tình huống xấu.
Đe dọa đến tính mạng và tài sản.
Hình ảnh những người chiến sĩ công an cùng người dân vượt qua nước lũ này.
Được chia sẻ trên mạng xã hội đã để lại ấn tượng và cảm xúc mạnh.
Đối với người dân, góp phần tô đẹp hình ảnh người công an.
Hết lòng vì nhân dân phục vụ.
Tiếp tục với những tin tức khác, Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện.
Về chấn chỉnh hoạt động thị trường trái phiếu doanh nghiệp.
Và đấu giá quyền sử dụng đất gửi bộ trưởng các bộ.
Công an, Tài chính, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Tài nguyên và Môi trường, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Và Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Chủ tịch Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Công điện nêu rõ, thị trường trái phiếu doanh nghiệp là kênh huy động vốn chung.
Và dài hạn quan trọng của doanh nghiệp theo đúng chủ trương của chính phủ.
Về phát triển cân bằng giữa thị trường vốn và thị trường tiền tệ tín dụng.
Tuy nhiên, thời gian vừa qua, hoạt động phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Có những vi phạm pháp luật và đấu giá quyền sử dụng đất còn nhiều bất cập.
Và tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Ngày 5 tháng 4 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã có quyết định.
Khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Và các tổ chức đơn vị có liên quan tiến hành điều tra xác minh một số hành vi.
Có dấu hiệu vi phạm pháp luật liên quan đến phát hành trái phiếu, huy động tiền.
Của nhà đầu tư, của các công ty thành viên thuộc công ty trách nhiệm hiệu hạn.
Thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh.
Để bảo đảm thị trường trái phiếu doanh nghiệp hoạt động ổn định, lành mạnh.
Minh bạch, an toàn, phát triển bền vững và hoạt động đấu giá quyền sử dụng đất.
Tuân thủ quy định pháp luật. Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ trưởng Bộ Công an.
Chỉ đạo công an các đơn vị địa phương khẩn trương phối hợp với các cơ quan liên quan.
Điều tra xác minh để xử lý nghiêm minh hành vi vi phạm theo đúng quy định của pháp luật.
Bảo đảm các hoạt động phát hành, đầu tư và sử dụng vốn trái phiếu doanh nghiệp đúng mục đích.
Hiệu quả, lành mạnh, minh bạch, ổn định, an toàn, góp phần phát triển sản xuất kinh doanh.
Thúc đẩy tăng trưởng kinh tế và ổn định kinh tế vĩ mô.
Bên cạnh đó, tăng cường nắm tình hình, kịp thời phòng ngừa, phát hiện ngăn chặn.
Và xử lý nghiêm các hành vi lợi dụng vi phạm quy định pháp luật trong việc đấu giá quyền sử dụng đất.
Nhằm trục lợi gây nhiễu loạn thị trường. Thủ tướng cũng chỉ đạo Bộ trưởng Bộ Tài chính thống.
Đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chỉ đạo các cơ quan đơn vị chức năng theo dõi, giám sát chặt chẽ diễn biến thị trường tài chính, tiền tệ.
Các hoạt động phát hành đầu tư, phân phối, giao dịch và sử dụng vốn trái phiếu doanh nghiệp.
Đảm bảo tuân thủ quy định pháp luật hiện hành.
Chủ động ra soát khung khổ pháp luật, xây dựng các kịch bản ứng phó gắn với việc triển khai quyết liệt.
Các giải pháp ổn định, phát triển thị trường và ổn định tâm lý nhà đầu tư.
Đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền, kịp thời cung cấp các thông tin chính thống.
Về tình hình kinh tế vĩ mô và thị trường vốn, tăng cường công tác kiểm tra.
Thanh tra giám sát, công bố thông tin và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian qua, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng.
Cụ thể là Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực, không ít đại án tham nhũng.
Các vụ án kinh tế lớn đã được điều tra khám phá, được nhân dân cả nước ủng hộ.
Tin tưởng tuyệt đối vào quyết tâm của Đảng và nhà nước ta trong công cuộc phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Với vai trò nòng cốt, lực lượng công an nhân dân đã phát huy tinh thần chủ động, quyết liệt của mình.
Trong cuộc chiến với tội phạm tham nhũng, các vi phạm về kinh tế.
Tháng 12 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án và khởi tố bị can.
Đối với một số cá nhân tại công ty Việt Á với nhiều tội danh.
Trong đó có vi phạm nâng khống giá bộ kit xét nghiệm COVID-19 và đưa hối lộ.
Liên tiếp trong những ngày tháng 12, cơ quan điều tra Bộ Công an đã điều tra, khám phá.
Khởi tố nhiều cán bộ tại.
CDC một số địa phương, đồng thời tiếp tục khẩn trương tiến hành điều tra mở rộng.
Cũng trong tháng 12 năm 2021, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đã đưa vụ án này vào diện theo dõi chỉ đạo.
Đến thời điểm hiện tại, với sự nỗ lực không ngừng nghỉ, tinh thần chủ động, quyết liệt.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã làm rõ những hành vi và các cá nhân vi phạm, tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Được nhân dân đồng tình ủng hộ. Một cái đại án lớn như là cái vụ Việt Á trong vòng rất ngắn thôi mà chúng ta đã làm gần như toàn.
Bộ một cái vụ đại án như vậy liên quan 63 tỉnh thành.
Nhưng mà không ạ, rất nhiều.
Cơ quan ở trung ương và nó bình thường trong vòng 2-3 tháng, lực lượng công an về cơ bản đã thụ lý xong vụ án. Thì tôi muốn nói là cái lực lượng công an ta sau đại ba đã vào cuộc vận đấu tranh.
đã tiêu ch ộ khiplet
Vụ Việt Á, tôi gọi tắt như vậy, đụng chạm đến sinh mệnh, số phận của toàn dân.
Nếu không có lực lượng công an nhân dân trực tiếp là lực lượng điều tra phá án.
Chúng ta sẽ không có những kết quả mà Ủy ban Kiểm tra Trung ương mới đây công bố.
Đây chỉ là một trong những vụ án lớn được cơ quan công an điều tra khám phá thời gian gần đây.
Mới đây nhất, vụ thao túng thị trường chứng khoán của Trịnh Văn Quyết.
Chủ tịch Tập đoàn FLC hay Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh Đỗ Anh Dũng.
Bị khởi tố và bắt tạm giam để điều tra về tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đều là những đại án kinh tế lớn được lực lượng công an khẩn trương điều tra khám phá.
Thì tôi thấy là cái quyết tâm chính trị của công an dân, mà sự chỉ đạo trực tiếp của Đảng ủy Công an Bộ chí Bộ trưởng, đúng với tinh thần chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư, tức là không có vùng cấm. Cuộc đấu tranh này không ngưng nghỉ và làm quyết liệt.
Thì cái điều thứ nhất tôi cảm nhận rằng là cái tinh thần quyết tâm chống tham nhũng.
Góp phần vào xây dựng Đảng của lực lượng công an chúng ta là sau Đại hội 13.
Cái tinh thần quyết liệt hơn, nhanh chóng hơn, khẩn trương hơn và hoàn toàn có hiệu quả.
Không có lực lượng điều tra của Công an Nhân dân.
Chúng ta sẽ không thể nào đạt được kết quả mong muốn trong đại cuộc phòng chống tiêu cực.
Tham nhũng, lãng phí là điều đó ảnh hưởng trực tiếp đến sức mạnh quốc gia.
Qua đó, lực lượng công an nhân dân tự khẳng định mình vị thế, chức năng.
Xứng đáng là một trong hai cánh tay bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ, bảo vệ nhân dân.
Đến thời điểm hiện tại, cơ quan điều tra của Bộ Công an đang tiếp tục đẩy mạnh.
Mở rộng các vụ đại án kinh tế tham nhũng, đặc biệt là những vụ án trong diện theo dõi.
Của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Góp phần xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, đảm bảo an ninh kinh tế.
Góp phần hiệu quả trong công cuộc phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Hai đối tượng Lò Văn Phượng, Lò Văn Ngôn, chú sinh năm 1986.
Cùng chú tại huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vừa bị công an huyện thành phố Điện Biên Phủ bắt quả tang.
Thu giữ hai bánh heroin, 4.000 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đang trên đường vận chuyển số ma túy trên.
Đi bán kiếm lời thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Phượng và Ngôn là hai đối tượng đều đã có tiền án về hành vi mua bán, tàng trữ trái phép.
Chất ma túy. Khám xét nhà đối tượng Lò Văn Phượng, cơ quan công an tiếp tục phát hiện.
Và thu giữ thêm 78,86 gam heroin, 18,02 gam ma túy tổng hợp và 142,38 gam thuốc phiện.
Một vụ phá rừng quy mô cực lớn tại tiểu khu 205 do Ủy ban nhân dân xã Matermot.
Huyện Ea Súp quản lý vừa bị công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện và triệt phá thành công.
Trong sáng nay thì các lực lượng chức năng của tỉnh Đắk Lắk vẫn đang tích cực khám nghiệm hiện trường.
Điều tra vụ việc.
Trước đó, chiều ngày 1 tháng 4, trong quá trình tuần tra bảo vệ rừng, lực lượng kiểm lâm huyện Ea Súp.
Tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện một diện tích dưa lớn rừng đã bị phá. Tại hiện trường, hàng ngàn cây rừng.
Có đường kính từ 5 cm đến 20 cm bị cưa hạ nằm ngổn ngang, nhiều cây xanh.
Lá còn, thân đang chảy nhựa. Qua đo đạc hiện tại diện tích rừng bị phá đã lên đến hơn 300 hectare.
Theo Ủy ban nhân dân huyện Ea Súp, trên địa bàn thường xuyên xảy ra tình trạng người dân chặt phá rừng.
Để chiếm đoạt đất. Tuy nhiên, vụ việc vừa phát hiện có quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Hiện lực lượng chức năng đang tập trung phối hợp kiểm đếm, giám định cũng như điều tra.
Làm rõ các đối tượng phá rừng.
Thưa quý vị, chỉ còn ít ngày nữa là diễn ra lễ giỗ tổ Hùng Vương.
Lễ giỗ tổ năm nay do Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ tổ chức, được gắn với kỷ niệm 10 năm UNESCO công nhận.
Tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương ở Phú Thọ là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
10 năm sau khi được công nhận là di sản đại diện của nhân loại, chúng ta càng nhận ra sức mạnh của tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương.
Đang được phát huy trong hiện tại và tương lai. Đó chính là sức mạnh cội nguồn, quy tụ được sự đoàn kết.
Của các thế hệ người dân Việt Nam sinh sống ở mọi miền đất nước, kể cả kiều bào ta ở nước ngoài.
Tham gia vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong không khí cả nước hướng về nguồn cội, bà Trịnh Thu Hương đã trở về cùng đoàn kiều bào hành hương.
Về núi thiêng Nghĩa Lĩnh để tưởng niệm các vua hùng. Những người con xa quê như bà, hàng năm.
Bằng cách này hay cách khác đều tỏ lòng thành kính, tri ân đối với công lao dựng nước của các bậc tiền nhân.
Hôm nay là một điều rất may mắn và cảm động lắm. Tôi về đây.
Được dâng hương, những nén tâm hương dâng lên giỗ tổ Vua Hùng. Cái cảm xúc đó vô cùng thiêng liêng.
Nó dâng trào ở trong trái tim của tôi.
Về đền Hùng là về nơi trung tâm của tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương.
Mỗi người dân Việt Nam hiểu sâu sắc hơn về ý nghĩa của hai chữ đồng bào.
Theo đại diện khu di tích lịch sử Đền Hùng, năm nay dự báo sẽ có khoảng hơn 30.000 du khách về với Đền Hùng.
Chúng tôi cũng đã sẵn sàng cho các hoạt động đón tiếp đồng bào và du khách về thăm viếng đền Hùng.
Và cũng dự đoán rằng là năm nay thì sau một thời gian mà dịch bệnh kéo dài.
Thì cái tâm lý của người dân và cái ngày nghỉ được 3 ngày trong dịp giỗ tổ Hùng Vương.
Thì đồng bào và du khách về thăm viếng Đền Hùng sẽ tăng rất là nhanh.
Thế thì để kịp thời đáp ứng cũng như phục vụ được cái lượng du khách trở về Đền Hùng tăng như vậy.
Thì chúng tôi cũng đã kịp thời phối hợp với các lực lượng chức năng.
Các đơn vị liên quan để xây dựng các phương án giãn cách.
Cũng như là đảm bảo an ninh trật tự và đón tiếp đồng bào du khách một cách thuận lợi và tốt nhất.
Theo giáo sư tiến sĩ Nguyễn Chí Bền, giám đốc xây dựng hồ sơ quốc gia trình UNESCO cho biết.
Một trong những tính riêng có, độc đáo để tín ngưỡng thờ cúng vua Hùng của Việt Nam.
Được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại là do tính cố kết cộng đồng.
Tức là không phải chỉ có riêng từ cái trung tâm là Phú Thọ.
Từ cái trung tâm ở núi Nghĩa Lĩnh thì nó được truyền ra tất cả các địa phương.
Bây giờ hầu hết các địa phương đều có đền thờ Hùng Vương.
Ở Đắk Lắk, ở Đồng Nai và mới gần đây nhất là thành phố Cần Thơ.
Mà không phải chỉ có ở trong nước, người Việt Nam ở nước ngoài họ đều lập các đền thờ Hùng Vương.
Cái việc lan tỏa rộng rãi như vậy và cái cố kết cộng đồng như vậy.
Thì rõ ràng là không phải tín ngưỡng nào.
Của các quốc gia cũng làm được.
Việc UNESCO ghi nhận tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương ở Phú Thọ.
Vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Đã khẳng định sự trường tồn, đạo lý nhớ về nguồn cội.
Hòa hợp dân tộc có từ hàng ngàn năm nay của người Việt.
Nâng cao ý thức tôn trọng đối với sự đa dạng văn hóa và sự sáng tạo của người Việt.
Đó cũng chính là tiền đề để củng cố sức mạnh Việt Nam trong thời đại mới.